Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam tài xế ô tô không chấp hành hiệu lệnh.
Tăng ga đâm vào cán bộ cảnh sát giao thông với tội danh giết người.
Phóng viên Mạnh Tùng đã có mặt tại hiện trường để gửi tới quý vị những hình ảnh sau đây.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại tỉnh lộ 35, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Tại đây là hiện trường đã xảy ra một vụ chống người thi hành công vụ.
Khiến một chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn bị thương nặng.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, khoảng hơn 20 giờ ngày 7 tháng 1.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn.
Thực hiện công tác xử lý vi phạm giao thông và kiểm tra nồng độ cồn.
Tại tuyến đường 35 xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi thấy tổ công tác, tài xế điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 30G 73013 đã bất ngờ quay đầu bỏ chạy.
Thế vậy, Đại úy Nguyễn Văn Thưởng ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng tài xế vẫn tiếp tục nhấn ga cán qua người đại úy Thưởng.
Khiến đại úy cảnh sát giao thông này bị chấn thương sọ não.
ngay sau khi vụ việc xảy ra đối tượng phạm ngọc sơn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, đối tượng Phạm Ngọc Sơn sinh năm 1987, trú tại xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn đã điều khiển phương tiện về nhà.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, đối tượng được gia đình động viên ra đầu thú tại công an xã Nam Sơn.
Cơ quan công an cũng đã kiểm tra xét nghiệm máu cho thấy nồng độ cồn trong máu của đối tượng là 0,083 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi. Hôm nay là nhà anh ấy có giỗ bố anh ấy mới lại anh ấy bảo làm mâm là tất niên luôn. Thế là em cũng ngồi uống mấy chén rượu. Khi em phát hiện tổ công tác này em nhìn thấy cách đấy khoảng 50 mét thì em có cho xe dừng lại và quay đầu. Đến lúc em vẫn nhìn thấy một đồng chí mà đến lúc em cua quay lại và đến lúc em nghe đến xịch một phát em bảo thôi chết rồi, tai nạn rồi. Sau khi em gây tai nạn thì em biết là hành vi của mình đã cuộc đời mình rồi ấy. Có thể đánh giá cái hành vi của đối tượng ở đây là đánh giá về động cơ mục đích, là khi mà
Đối tượng đã mặc dù đi trên phương tiện ô tô, xác định là khi mà.